Thưa quý vị, khi bị đau quanh khớp vai, nhiều người chủ quan không điều trị vì nghĩ rằng chờ một thời gian sẽ khỏi. Tuy nhiên, không ít trường hợp bệnh tiến triển nặng, người bệnh nhập viện trong tình trạng không thể.
Động hoặc khi cử động sẽ rất đau vai do hội chứng viêm gân chóp xoay. Vậy bệnh viêm chóp xoay vai phải và trái khởi phát do đâu và phương pháp điều trị như thế nào? Đó chính là nội dung của chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Chóp xoay khớp vai được cấu tạo bởi một nhóm gân cơ cánh tay và cơ vai, bám vào trên đầu xương cánh tay, giữa chóp xoay và mỏm cùng của xương vai là túi hoạt dịch.
Do khớp vai là khớp có tầm vận động lớn nhất trong cơ thể, vì vậy chóp xoay rất dễ bị tổn thương.
Thống kê số liệu thực tế tại Việt Nam cho thấy khoảng 2% dân số mắc hội chứng viêm chóp xoay vai, chiếm 12,5% trong tổng số người mắc.
Bệnh cơ xương khớp. Các dấu hiệu ban đầu của viêm gân cơ quay: đau ở mức độ nhẹ khi hoạt động nghỉ ngơi, sưng và đau ở phía trước trên khớp vai, đau lan từ phía trước khớp vai xuống mặt ngoài cánh tay, đau đột ngột khi chạm vùng vai hoặc nâng cánh tay.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, hiện nay thì đối với người trung niên thường có một hiện tượng đó là đau khớp vai.
Vậy thì bác sĩ có thể.
Cho biết là nguyên nhân dẫn đến tình trạng của căn bệnh này là đâu ạ?
Tổn thương gân đứt rách, tức là một trong những cái nguyên nhân chính gây đau vai ở người trung niên cao tuổi bây giờ.
Thì thường là các cơ đó để vận động khớp vai người ta gọi, y học gọi chung là chóp xoay, nhưng bản chất nó gồm bốn cái cơ nó thực hiện động tác nâng vai.
Thế thì khi thực hiện động tác nâng vai theo thời gian thoái hóa thì các cái gân đấy bắt đầu nó kém dần đi và nó sẽ đứt. Nó đứt ở điểm bám.
Chúng ta có thể tưởng tượng như là một cái dây.
Dây thừng chúng ta dùng lâu thì bắt đầu sau nó ải, nó mục, rồi sau đó thậm chí có những bệnh nhân mô tả là có chấn thương.
Nhưng thực ra chấn thương chỉ là cái yếu tố thêm vào. Đấy.
Thì khi mà có tổn thương đó thì thường là đến giai đoạn can thiệp.
Và tổn thương đó nó nhiều mức độ khác nhau, tức là có thể giai đoạn đầu thì là gân nó chỉ viêm, gân nó chỉ viêm, nó chưa rách, sau đó thì rách bán phần, đến lúc rách hoàn toàn.
Vì vậy nên là sẽ có các chiến lược điều trị khác nhau.
Vậy thì đối với cái hiện tượng đau khớp vai thì hiện nay chúng ta có những cái phương pháp gì để chuẩn đoán cũng như là điều trị cái căn bệnh này ạ?
Khi chúng ta thăm khám sớm ấy, thì tốt nhất là ở giai đoạn mà gân chưa bị làm sao cả.
Nó mới chỉ đau, mới chỉ viêm.
Thì những đau viêm đó thì có thể điều trị bằng rất nhiều các biện pháp trị liệu khác nhau.
Đặc biệt như giai đoạn hiện tại thì có các cái trị liệu rất là tốt.
Ví dụ như là chúng ta có thể dùng tế bào gốc, huyết tương giàu tiểu cầu để hỗ trợ, gọi là giúp cho cái tổ chức gân nó đang viêm, nó đang thoái hóa, nó có thể là hồi hồi sinh nó lại được.
Mà kéo dài ra.
Đến giai đoạn đứt rách thì gần như sẽ phải cân nhắc theo cái hướng là phẫu thuật để phục hồi lại.
Vì không có thuốc nào làm cho gân nó liền cả.
Thế thì hiện tại thì với các cái phẫu thuật nội soi rất phát triển thì gần như là tất cả các cái đứt lách đó thì người ta sẽ thực hiện phục hồi qua nội soi.
Nghĩa là bệnh nhân chỉ có độ khoảng 2 3.
Sẹo mổ, mỗi sẹo mổ chưa đầy 1 cm.
Sau đó đưa dụng cụ bên trong để thao tác.
Mức độ muộn nhất là gì?
Một nhất là cái gân nó tiêu và cái cơ nó co.
Thì mình không thể khâu phục hồi lại như cũ.
Tức là không còn khả năng phục hồi nữa bằng phẫu thuật.
Mà lúc đó thì người ta phải chuyển đổi rất nhiều phương pháp phức tạp khác nhau.
Ví dụ người ta phải chuyển cái gân khác lên để thay thế.
Người ta có thể phải thực hiện phẫu thuật, người ta chuyển đổi cái hoạt động khớp vai.
Chuyển đổi như thế nào?
Nghĩa là các cái cơ mà đã đứt rách, tức là những cơ làm nhiệm vụ nâng vai thì đã mất rồi.
Thì người ta phải chuyển sang các cơ khác để thực hiện động tác đấy bằng việc thay thế một loại khớp.
Người ta gọi là thay khớp vai đảo ngược.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Viêm chóp xoay vùng vai nói riêng và các bệnh lý chấn thương cơ xương khớp nói chung.
Nếu không được điều trị kịp thời và đúng cách, có thể làm mất khả năng vận động, thậm chí gây tàn phế. Chất.
Lượng cuộc sống của người bệnh suy giảm một cách trầm trọng.
Tiên phong trong việc cập nhật và ứng dụng những kỹ thuật tiên tiến nhất.
Điều trị các bệnh lý chấn thương cơ xương khớp và đội ngũ giáo sư bác sĩ giỏi, chuyên môn giàu kinh nghiệm.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã thực hiện thành công hàng trăm ca phẫu thuật điều trị bệnh lý, chấn thương xương khớp.
Từ đơn giản đến phức tạp.
Do đó, có thể giúp các bệnh nhân điều trị chứng viêm chóp xoay vai một cách nhanh chóng, hiệu quả nhất.
Theo giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Trung Dũng, giám đốc Trung tâm Phẫu thuật khớp Y học thể thao, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Để phòng ngừa hội chứng viêm gân chóp xoay thì nên tránh hoặc hạn chế các hoạt động gây áp lực lên vai.
Những người chơi thể thao hoạt động vai thường xuyên cần thực hiện đúng kỹ thuật, tránh tập luyện sai tư thế dẫn đến thương tổn khớp vai.
Đến đây, thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai